Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, Đông Bắc Bộ được dự báo sẽ có mưa rào và dông.
Chủ yếu xảy ra vào chiều tối và đêm.
Từ đêm 14 đến ngày 15 tháng 6, khu vực Nam Đồng Bằng sẽ có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, xa lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ ban ngày sẽ cao nhất trong khoảng là 27 cho đến 30 độ và tăng nhẹ mỗi ngày khoảng 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong những ngày tới, chủ yếu xảy ra vào chiều tối.
Trong đó từ đêm 14 đến ngày 15, các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình sẽ có mưa vừa mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, quý vị cần phải đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 27 đến 30 độ, sau tăng lên 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Tại Thanh Hóa, Nghệ An từ ngày mai, mưa rông cũng sẽ xuất hiện ở diện giải rác, nắng nóng tạm dịu dần.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế có mưa vài nơi nhưng nắng nóng vẫn duy trì cường độ.
Nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 33 cho đến 36 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Tại Đà Nẵng cho đến Bình Thuận trời phổ biến không mưa và nắng nóng sẽ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nhiệt độ ngày mai ở ngưỡng 34 cho đến 37 độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở Tây Nguyên trong thời gian tới, do gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ không mạnh.
Nên mưa chủ yếu xuất hiện vào chiều tối và tối.
Cường độ mưa được dự báo sẽ không mạnh mẽ.
Nhiệt độ trong ngày ổn định, không quá mức là 33 độ ở trên toàn khu vực.
Do gió mùa Tây Nam có cường độ hoạt động vừa nên Nam Bộ cũng sẽ có mưa rào và rông vào chiều tối.
Với lượng vừa và nhỏ, trong ngày trời có nắng và nhiệt độ cao nhất là 31.
nhiệt độ ngày mai ở ngưỡng ba mươi bốn ba mươi bảy độ sau đó giảm nhẹ một độ trong hai ngày tiếp theo